Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa ra thông báo về việc truy tố bị can Lê Thanh Thản.
Sinh năm 1950, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện theo pháp luật của Công ty Cổ phần Sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bemet, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Để xét xử về tội lừa dối khách hàng.
Cùng với bị can Lê Thanh Thản, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng ra thông báo truy tố các bị can.
Nguyễn Duy Uyển, cựu Chủ tịch UBND phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Vương Đăng Quân, cựu phó tránh thanh tra xây dựng quận Hà Đông, Mai Quang Bài, cán bộ đội quản lý.
Trật tự xây dựng quận Hà Đông cùng Bùi Văn Bằng, Đỗ Văn Hưng và Nguyễn Văn Nam ra trước Tòa án Nhân dân.
thành phố Hà Nội để xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Lê Thanh Thản bị cáo buộc liên quan đến sai phạm tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư cao cấp.
Và thương mại Bemet ct 6 ở khu đô thị Kiến Hưng, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bị can Lê Thanh Thản bị khởi tố cho tại ngoại vào tháng 7 năm 2021.
Mở rộng vụ đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Đăng kiểm số 6 tp Hcm.
Và tri cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an tp hcm đã khởi tố bắt tạm giam với Phó trưởng phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam cùng ba người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết đơn vị vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Tuấn Anh.
Phó trưởng phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam; Phạm Đình Thắm, đăng kiểm viên phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Lương Đức Thái, Phó Giám đốc Tri cục Đăng kiểm Hải Hưng tỉnh Hải Dương và Vũ Đức Nhất.
Phó Tri cục Đăng kiểm Hải Hưng hiện đang làm việc tại phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Theo đó, quá trình điều tra mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Đăng kiểm 6 tp Hcm.
Và tri cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định ngoài việc đưa tiền cho các đăng kiểm viên để được bỏ qua các lỗi.
Trong quá trình thực hiện kiểm định, cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho phương tiện thủy nội địa.
Các đối tượng còn tiến hành lập hồ sơ thẩm định thiết kế.
Bên cạnh đó, trong quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về khai thác tài nguyên xảy ra vào ngày 6 tháng 5 năm hai nghìn.
Tại khu vực biển Cồn Ngựa, huyện Cần Giờ, Công an tp Hcm đã tạm giữ các tàu là phương tiện mà các đối tượng sử dụng để khai thác cát trái phép.
Qua điều tra làm rõ đối với các phương tiện này, công an xác định một số đăng kiểm viên của tri cục đăng kiểm Hải Hưng và phòng tàu sông.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã nhận hối lộ trong quá trình thực hiện việc cấp thẩm định thiết kế và đăng kiểm đối với các phương tiện này.
Tiếp tục một thông tin tại Đồng Nai vào ngày hôm qua, một số cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an vừa phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T có địa chỉ tại phường Tân Tiến, tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cùng một số địa điểm đặt văn phòng của trung tâm này tại thành phố Biên Hòa.
Qua khám xét, công an đã niêm phong và thu giữ nhiều tài liệu liên quan có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Sau đó, lực lượng công an tiến hành làm việc thu thập một số thông tin liên quan để phục vụ công tác điều tra xác minh về một số dấu hiệu sai phạm liên quan.
Đến chiều cùng ngày, việc khám xét đã được hoàn thành, đồng thời Trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T cũng đã phải tạm thời khóa cửa cổng.
Đây là trung tâm dạy lái xe lớn nhất tỉnh Đồng Nai.
Ngoài Đồng Nai thì trong những năm gần đây, trung tâm này còn mở ra nhiều chi nhánh tại một số tỉnh thành khác trên cả nước.
Trước đó, trong chuyên án điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm và các trung tâm đăng kiểm, trong đó có tại tỉnh Đồng Nai.
Tháng 1 năm 2023, cơ quan Cục Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam 23 bị can.
Là nhân viên tại hai trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D và 6004D tại tp Biên Hòa.
Trong đó bị can Võ Trí Giang.
Nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T bị khởi tố về hành vi đưa hối lộ.
Tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra đồng loạt các cơ sở của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Qua kiểm tra tại 12 cơ sở, bước đầu lực lượng công an phát hiện một số lỗi vi phạm chủ yếu như không vào sổ và vào sổ không đầy đủ khách hàng vay tiền.
Sử dụng trái phép thông tin cá nhân của người khác, yêu cầu khách hàng ký bán tài sản khống.
Không tổ chức tập huấn phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, không thực hiện các kiến nghị của cơ quan chức năng về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh điều tra xem xét toàn diện mọi hoạt động cho vay và thu nợ của các cơ sở F88 tại tỉnh Đắk Lắc để xử lý theo quy định.
Đối tượng Đào Duy Tân không chấp hành hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra mà còn liên tục chửi bới những lời thô tục, xúc phạm tới lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đào Duy Tân, 42 tuổi, trú tại xã Phú Lộc, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào đêm ngày 15 tháng 4, sau khi ăn nhậu, Tân đã điều khiển xe máy thì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đang làm nhiệm vụ ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Lúc này tổ công tác yêu cầu Tân đo nồng độ cồn nhưng Tân không chấp hành. Không như vậy, Tân còn liên tục chửi bới thô tục xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này đại úy Phạm Mạnh Cường, thành viên của tổ công tác đã khuyên Tân nên bình tĩnh và chấp hành việc đo nồng độ cồn thì bị Tân dùng tay đánh vào mặt.
Ngay lập tức tổ công tác đã khống chế bắt giữ Tân. Kết quả đo nồng độ cồn đối với Tân là 0,760 mg trên lít khí thở.
Và sau đó tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Tân và bàn giao vụ việc cho công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra và khởi tố theo thẩm quyền.
Sau khi ý đồ phục hồi Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam, gọi tắt là UMCC, tổ chức phản động Phunro núp bóng đạo Tin lành bị phá sản.
Nội bộ hội thánh UMCC do Ihinie cầm đầu tại Mỹ cũng bắt đầu lục đục và nảy sinh mâu thuẫn.
Dưới sự hậu thuẫn của các đối tượng phản động Aga, một phần tử cốt cán phụ tá thân cận của Ihinie tách khỏi UMCC.
Thành lập một tổ chức mới có tên gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Mưu đồ của chúng không thay đổi, đó là nhằm tập hợp lực lượng, kích động tư tưởng ly khai tự trị.
Thành lập nhà nước Dega của người đồng bào dân tộc thiểu số tại Tây Nguyên.
Vậy bản chất thật sự của tổ chức này là gì? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tháng 7 năm 2016, A Đảo xuất cảnh sang Đông Timor dự hội nghị tự do tôn giáo khu vực Đông Nam Á C4.
Tại đây, A Đảo đã tiếp xúc gặp gỡ nhiều đối tượng phản động lưu vong theo sự xúi giục của Aga và Phun Rô lưu vong.
Trở về nước, A Đảo tích cực tổ chức cho người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên xuất cảnh trái phép và bị công an tỉnh Gia Lai bắt giữ năm 2000.
A Đảo bị xử lý 5 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Với Aga, năm 2011, y bị Ihinie lôi kéo theo UMCC.
Từ đây, Aga làm tay sai cho Ihinie và tiến hành dụ dỗ, lôi kéo người theo UMCC tiến hành các hoạt động chống phá.
Năm 2013, Aga trốn ở lại Thái Lan.
Năm 2015, Aga rụ rỗ lôi kéo hàng chục người ở huyện Sa Thầy trốn sang Thái Lan với luận điệu.
Sang Thái Lan sẽ được bảo lãnh đi Mỹ, có cuộc sống sung sướng.
Nhưng tất cả chỉ là ảo vọng.
Một số đồng bào bị Aga lừa trốn đi đã trở về và tố cáo y.
Lúc đang ở Việt Nam thì ông hứa khác.
Thì tới qua đó thì ông lại nói anh em phải tự túc.
Lúc đó anh em mới đau lòng, mới biết mình là đã bị lừa rồi.
Tháng 11 năm 2020, Aga chính thức công bố logo nhận diện của tổ chức.
Tự xưng là mục sư đại diện.
Đồng thời chỉ đạo thành lập bộ khung tạm thời trong nước gồm 5 thành viên.
Đứng đầu là A Đảo ở xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Với vai trò làm hội trưởng.
Hai hội phó gồm Inuen Ayun, trú tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắc.
Và Y Phơ Nie ở huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tiếp đó là Y Greg Bờ Giá làm thủ quỹ.
Dù không trải qua trường lớp thần học nào.
Và cũng không được giáo hội Tin lành nào phong chức phẩm.
Nhưng Aga vẫn tự nhận là mục sư đại diện.
Trò hề của Aga được ông Nguyễn Công Chính vạch mặt.
Khi nội bộ Tin lành Đấng Christ UMCC chia rẽ. Trong danh sách bộ hồ sơ của tôi đó thì ông chỉ là một chấp sự, cho nên.
Thì vấn đề với Aga thì tôi xem giống như một người em thôi. Ở Việt Nam đó, đối với tôi, với mục sư Bin và anh em chúng tôi thường nói ổng là, chúng tôi gọi là ông vua nói dối, ông nói nhiều cái nó không có thật. Năm 2021, toàn bộ các đối tượng cầm đầu.
Và thành viên của tổ chức phản động với vỏ bọc tôn giáo.
Bị lực lượng công an các tỉnh.
Tây Nguyên bóc gỡ, chặn đứng hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Và mưu đồ chống phá nhà nước của tổ chức này.
Còn với A Đảo, sau những năm tháng mù quáng.
Nghe theo Aga và các đối tượng phản động lưu vong.
Thì giờ đây đã quá thấm thía với việc làm của mình.
Và đến thời điểm này thì tôi thấy rằng anh em.
Cũng không còn sinh hoạt với Tin Lành Đấng Christ nữa.
Không sinh hợp với cái tổ chức đó nữa.
Sinh hoạt với Hội Thánh Tin Lành Báp Tít Liên Hiệp Việt Nam.
Và tôi và họ cũng có những thời gian.
Cũng gặp gỡ nhau, cũng học hỏi Kinh Thánh.
Cũng trao đổi những cái nỗi niềm.
Khó khăn gì, những gì chưa hiểu.
Thì tôi cũng truyền đạt lại những cái điều tốt nhất cho họ.
Để họ sống và làm việc theo hiến pháp, pháp luật.
Của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Một cuộc sống mới với A Đảo đang bắt đầu.
Một màu xanh của sự hy vọng đang chờ A Đảo ở phía trước.
Cuộc sống chưa phải khá giả.
Nhưng đã ổn định, không còn cảnh lén lút lo lắng.
Như những tháng ngày nghe theo sự xúi giục.
của những người đàn ông

Luôn tìm cách chống phá đất nước.
Lợi dụng tôn giáo chia rẽ người dân với nhau.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệt xóa một nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa đến địa phương.
Hoạt động tín dụng đen quy mô rất lớn.
Lãi suất lên đến 600% một năm.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Ngân Khánh, 32 tuổi.
Nguyễn Văn Thành, 28 tuổi.
Và Lê Văn Hoàng, 32 tuổi.
Cùng chú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Vào cuối tháng 2 năm 2023.
Cả ba đối tượng này nảy sinh ý định.
Cho người khác vay tiền với lãi suất cao.
Nên đã cùng rủ nhau vào tỉnh Đắk Lắc.
Để hoạt động cho vay.
Ba đối tượng đã lập các trang Facebook có tên.
Cho góp ngày Buôn Ma Thuột.
Và họ góp Buôn Ma Thuột để đăng thông tin cho vay tiền.
Thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh chóng.
Khi có người vay liên hệ.
Thì các đối tượng đến tận nơi kiểm tra nhà cửa.
Và giấy tờ tùy thân của người vay.
Nhóm đối tượng này cho vay theo hai hình thức.
Là tiền vay góp và tiền vay đứng. Thời gian gần đây em có sa vào bài bạc, có nợ nần nhiều thì cũng không.
khoảng và bọn em có di chuyển nhà liên tục
Thì bọn em dùng banking chuyển khoản, thu tiền bằng chuyển khoản.
Chuyển tiền cho khách vay bằng chuyển khoản và bọn em có di chuyển nhà liên tục. Với thủ đoạn đó, từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2000.
Nhóm này đã cho khoảng 300 người vay.
Với tổng số tiền là hơn 3 tỷ đồng.
Lãi suất 15 đồng.
Đến 25.000 đồng một triệu một ngày.
tường đường ba trăm sáu mươi năm
đến 600 linh một năm.
Thu lợi bất chính khoảng 2 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp ba đối tượng trên.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Văn An, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Công an huyện Văn Lâm nhận được đơn trình báo.
Của anh Nguyễn Văn Mạnh, chú tại tỉnh Hải Dương.
Và Nguyễn Văn Kiên, chú tỉnh Quảng Ninh.
Về việc có một đối tượng liên hệ đặt mua sắt phế liệu.
Sau khi liên hệ qua điện thoại, Zalo.
và đạt được thỏa thuận mua bán.
Anh Mạnh chuyển hàng với tổng giá trị hơn 250 triệu đồng.
Còn anh Kiên khoảng 150 triệu đồng.
Tuy nhiên sau đó đối tượng không trả tiền hàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định.
An là đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Cũng thông báo ai là bị hại của đối tượng An.
Thì liên hệ với công an huyện Văn Lâm.
Để được hướng dẫn giải quyết.
Trong thời gian gần đây, tại một số địa bàn.
Của tỉnh Cà Mau đã xuất hiện các nhóm đối tượng.
Mạo danh là nhân viên của các công ty sản xuất.
Kinh doanh hàng gia dụng, thực phẩm chức năng.
Để tổ chức hội nghị hội thảo.
Giới thiệu bán sản phẩm.
Với giá thành rẻ hơn thị trường.
Thì chiêu thức này của các đối tượng.
Tiếp tục thu hút được nhiều người dân.
Chủ yếu là người lao động tham gia.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã vào cuộc xác minh.
Và đưa ra cảnh báo.
Người dân cần hết sức cảnh giác, tránh bị lừa đảo.
Hơn 10 ngày trước, một người dân.
Trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Đến trình báo với cơ quan công an.
Về việc có nhóm đối tượng lạ mặt.
Đến khu vực chị sinh sống.
Để thông báo về việc tổ chức hội thảo.
Để quảng bá và bán các sản phẩm gia dụng.
Như chảo chống dính, bếp điện tử, nồi cơm điện.
Với giá ưu đãi.
Như vậy là cái buổi sáng.
Là tạo được cái lòng tin của người dân.
Gần như tuyệt đối.
Tại vì nó đưa món gì nó cũng trả tiền lại hết.
Nguyên trong buổi sáng.
Đó là cái niềm tin của người dân.
Mà buổi sáng thì nó gài.
Mình để nó muốn buổi chiều lại đầy đủ.
Là nó kêu tạm ứng 50 ngàn.
Bây giờ ai cũng đưa 50 ngàn hết.
Thì buổi chiều buộc họ phải quay lại.
Đó là lý do để buổi chiều người ta đi lại đầy đủ hết.
Và người ta kiếm tiền.
Mà trong lòng người ta nghĩ kiếm tiền.
Để là nó cũng trả lại.
Tại vì nó đã nói là mở siêu thị.
Để bà con xài thử, bà con biết chất lượng.
Để bà con ủng hộ.
Đó là cái mà người ta đặt niềm tin.
Nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Công an tỉnh Cà Mau phối hợp với công an thành phố.
Tiến hành kiểm tra tại một khách sạn lớn.
Thuộc địa bàn thành phố Cà Mau.
Phát hiện Vũ Thị Hạnh.
Trú tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đang tổ chức hoạt động mua bán sản phẩm hàng hóa.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi chưa được phép của các cơ quan tổ chức theo quy định.
Mở rộng kiểm tra tại hai khách sạn khác.
Phát hiện Bùi Văn Tùng và Nguyễn Thanh Giang.
Tổ chức cùng 25 đối tượng khác.
Có liên quan.
Qua đó là mời gọi bà con.
Tham gia mua sản phẩm để dùng thử.
Hoặc là mua để được.
Mua một tặng một hoặc là mua miễn phí.
Sau đó là tạo được lòng tin của bà con.
Thì các đối tượng đã.
Có hành vi là lừa dối bà con.
Bán các cái sản phẩm.
Giá là nó cao hơn gấp bội ở thị trường.
Ví dụ các sản phẩm giá chỉ có là.
năm trăm linh sáu trăm linh ngàn nhưng các đối tượng đã lợi dụng
Bán cho bà con cái giá 5-6 triệu, 10 triệu.
Quá trình kiểm tra tại các địa điểm.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ.
Sản phẩm đồ gia dụng các loại.
Nghi vấn nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ.
không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mát.
Theo hồ sơ vụ việc.
Chỉ trong thời gian ngắn chưa đến một ngày.
Nhóm đối tượng trên đã bán được số lượng hàng hóa.
Trị giá vài trăm triệu đồng.
Nếu phát hiện các trường hợp.
Mà các đối tượng lạ mặt.
Đến địa bàn có những cái hành vi mà mời gọi tương tự.
Thì bà con không nên tin tưởng.
Không nên tham dự các cái hội thảo.
Hoặc hội nghị khách hàng.
Để giới thiệu sản phẩm.
Nhất là sản phẩm thực phẩm chức năng.
Hoặc là các cái đồ điện gia dụng mà bà con thường hay thường gặp.
Các đối tượng thường sử dụng lợi dụng bà con.
Ít có va chạm với thị trường.
Nên là cả tin.
Các cái công ty thường là không có địa chỉ rõ ràng trên địa bàn tỉnh.
Mà bà con đến dự.
Thì rất dễ dàng bị sập bẫy đối tượng.
Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Cũng đã mời làm việc với năm đối tượng.
Tổ chức quảng bá và bán sản phẩm thực phẩm chức năng.
Không có giấy phép.
Có giá trị hàng hóa thấp hơn rất nhiều lần.
So với giá mà các đối tượng bán cho bà con.
Qua kiểm tra chất ma túy trong cơ thể.
Phát hiện cả năm đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Chính vì vậy.
Người dân nên kiểm tra rõ thông tin.
Về đơn vị tổ chức quảng bá sản phẩm.
Nguồn gốc và hóa đơn hàng hóa.
Tránh bị sập bẫy lừa đảo của các nhóm đối tượng khác.
Gần đây trên một số tuyến đường nội thành Hà Nội.
Tái diễn tình trạng các nhóm đối tượng điều khiển xe máy.
Mô tô phân khối lớn.
Ngang nhiên chạy thành đoàn với tốc độ cao.
Đi vào đường cấm, lạng lách, đánh võng.
Nẹp bô dọa người cùng lưu thông.
Gây bức xúc dư luận.
Cụ thể, đêm ngày 21 tháng 4.
Tại khu vực ngã tư Hàng Bài Trần Hưng Đạo.
Nhóm thanh thiếu niên cả nam và nữ.
Với hơn chục xe máy không biển số.
Không đội mũ bảo hiểm.
Bấm còi inh ỏi rồi lao nhanh qua ngã tư.
Khiến người đi đường giật mình hoảng sợ.
Tiếp tục ghi nhận tại nhiều tuyến phố khác.
Như Trần Quang Khải, Lê Lai, Lê Thánh Tông, Trang Tiên.
Cũng có thể dễ dàng bắt gặp.
Những đối tượng ngổ ngáo trên.
Đặc biệt có những đối tượng mang theo dao, hung khí.
Liên tục thị uy người đi đường.
Khi gặp cảnh sát, chúng vứt bỏ hung khí.
Rồi tẩu thoát.
Một số đối tượng bị bắt giữ được xác minh.
Có độ tuổi từ 17 đến 20.
Với quyết tâm đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Nhất là kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Thời gian tới, lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Đặc biệt là các tổ công tác 144.
Sẽ tiếp tục triển khai mạnh các phương án.
Để kịp thời phát hiện, chấn áp.
Xử lý nghiêm đối với những thanh thiếu niên.
Có biểu hiện hành vi can quấy.
Gây dối trật tự công cộng, đua xe.
Và cổ vũ đua xe trái phép.
Liên quan đến vụ lật thuyền.
Chở 7 người trên sông Lô.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đã tìm thấy thi thể nạn nhân cuối cùng.
Nạn nhân nữ cuối cùng trong vụ tai nạn.
Thương tâm này được tìm thấy.
Ở nơi cách xảy ra tai nạn.
Khoảng 2 km về phía hạ lưu.
Trước đó như INTV đã đưa tin.
Vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 4.
Có 7 người cùng đi trên.
Một chiếc thuyền trên sông Lô.
Để sang bờ bên kia làm nương rẫy.
Khi đến đoạn km số 9 quốc lộ 2.
Thuộc địa phận thôn Làng Nùng.
Xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên.
Bất ngờ thuyền bị lật do gió to.
Bốn người trên thuyền may mắn thoát nạn.
Do được anh Nguyễn Văn Hội.
Ở huyện Vị Xuyên, Hà Giang cứu sống.
Ba nạn nhân bị mất tích.